Xuất phát điểm của phần lớn các xã còn thấp.
Trong thời điểm suy thoái kinh tế toàn cầu, nguồn lực của nhà nước, người dân và doanh nghiệp còn hạn chế, nhất là các địa phương miền núi.
Mặt khác, số địa phương do nôn nóng có biểu hiện chạy theo thành tích nên đã huy động quá sức dân.
Trong khi đó, để nâng cao thu nhập cho người dân, tạo ra vật chất để phục vụ xây dựng cơ bản.
Yêu cầu đặt ra cho các địa phương là cần tập trung tái cơ cấu kinh tế, trong đó chủ đạo là tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Thì hiện còn ít nơi làm tốt.
Ngoài ra, các chính sách về đầu tư đối với chương trình xây dựng nông thôn mới cũng cần đi vào thực chất.
Tránh chỉ đạo xây dựng các công trình có ít công năng sử dụng hoặc chưa phù hợp với điều kiện thực tiễn tại mỗi địa phương.
Hiện nay theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ thì chúng tôi cũng đã rà soát và sẽ điều chỉnh lại và ban hành một cái bộ tiêu chí nông thôn mới cấp xã hoàn toàn mới cho giai đoạn tới.
Trên cơ sở đối với tiêu chí về cơ sở hạ tầng vừa qua có dấu hiệu là.
Đầu tư nó còn lãng phí thì chúng ta sẽ điều chỉnh lại mang tính linh hoạt, trao quyền chủ động cho cấp tỉnh, quy định cụ thể có cần thiết một số công trình không.
Ví dụ như là đối với chợ, như là đối với cả nhà văn hóa hay một số công trình khác.
Và đặc biệt cái quy mô vừa rồi thì chúng ta thấy nhiều nơi là xây dựng nó quá lớn, quá lãng phí.
Hiện nay chúng tôi sẽ hướng tới là Ban Chỉ đạo Trung ương sẽ trao cho Ủy ban nhân dân các tỉnh chủ động.
Quy định cái mức như thế nào cho nó phù hợp để nó đáp ứng được cái nhu cầu xây dựng, nhu cầu bức thiết của người dân.
Phó Thủ tướng đã chỉ đạo kiên quyết không để nợ đọng phát sinh, nơi nào chạy theo thành tích, sai phạm phải xử lý dứt điểm.
Địa phương nào cố tình vẽ ra công trình này, công trình kia phải xử lý đến nơi đến chốn, không để làm ảnh hưởng đến phong trào chung của cả nước.
Bởi suy cho cùng, mục đích tốt đẹp xây dựng nông thôn mới là người dân sinh sống ra sao.
An ninh trật tự, văn hóa có còn giữ được truyền thống Việt Nam, tình làng nghĩa xóm hay không?
Chứ không phải chỉ là đuổi theo những tiêu chí giống như những thứ sơn son thiếp vàng.
Để rồi việc xây dựng nông thôn mới từ mục đích tốt đẹp lại trở nên méo mó.
Vì xây dựng nông thôn mới mà chính những người dân lại phải nai lưng.
Cõng gánh nặng nợ đọng không biết đến bao giờ mới trả hết là việc làm không cần thiết.
Rồi đã khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.